Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên trong ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt ở trên diện rộng.
Có nơi đặc biệt gay gắt, với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt mức là 36 ba mươi chín độ.
Độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ từ 40 đến 55% nên sẽ càng tăng thêm cảm giác khô nóng.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ sẽ là từ 10 giờ sáng cho đến tận 19 giờ tối.
Riêng một số tỉnh thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên.
Vẫn có thể có mưa cục bộ vào đêm và sáng.
Vào ban ngày, nắng bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất ngày ở ngưỡng là 32 cho đến 35 độ.
Với các tỉnh miền Trung, nơi chịu tác động mạnh mẽ của hiệu ứng phơn.
nên nắng nóng xảy ra ở nơi đây với cường độ gai gắt và trên diện rộng.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể tăng lên ngưỡng là 36 cho đến 39 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi xấp xỉ 40 độ như là Quỳ Hợp, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Hương Khê Hà Tĩnh, Nam Đông Thừa Thiên Huế.
Riêng với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận.
Nắng nóng xảy ra bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt từ 33 cho đến 36 độ.
Chiều tối có thể xảy ra mưa rông cục bộ nên sẽ phần nào giảm bớt không khí nóng bức vào ban ngày.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục có mưa rải rác về chiều tối.
Vùng mưa tập trung nhiều hơn ở khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Như Đắk Nông, Lâm Đồng cùng với các tỉnh Nam Bộ.
Lưu ý tại các tỉnh ven biển Nam Bộ như là Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang và Sóc Trăng.
Có thể xuất hiện mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 30 cho đến 33 độ tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ là 31 đến.
Trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ có mưa vài nơi.
Phổ biến có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không quá mức là 33 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng gai gắt, có nơi nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ phổ biến là 27 cho đến 39 độ.